Cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ, công tác huấn luyện sử dụng thành thạo các phương tiện để chủ động sẵn sàng ứng phó và xử lý tốt nhất các tình huống được đặc biệt chú trọng.
Từ đó, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản khi có tai nạn xảy ra trên sông.
Công việc cứu người vất vả, hiểm nguy, đòi hỏi việc trang bị những phương tiện thiết bị bảo hộ cho lực lượng cứu nạn cứu hộ cũng phải được tăng cường.
Theo kịp với nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Trong quá trình tập luyện và đặc biệt là những vụ cứu nạn cứu hộ, kể cả trong những ngày trời mưa giông bão.
Nếu không có sự dũng cảm và sự nhiệt tình của đồng chí thì có lẽ cũng giờ thời điểm đó cũng không ai dám mà đánh xuồng xuống sông cả.
Thời điểm những mùa lũ ở đập thủy điện này thì là sóng rất to và gió cũng rất là mạnh. Đấy.
Chính vì thế mà cái thời điểm đó mà đưa anh em xuống sông cũng đối với báo cáo lãnh đạo đơn vị cũng phải cân nhắc là cả một vấn đề.
Nếu không có sự quyết tâm của chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị và có sự dũng cảm, gan dạ của cán bộ chiến sĩ thì cũng không ai dám xuống thời điểm đó cả. Nhận định rõ tính chất phức tạp và nguy hiểm khi cháy nổ, sự cố xảy ra đối với các tàu vận.
Thực hiện nhiệm vụ, tháo gỡ những khó khăn trong công tác cứu hộ cứu nạn trên tuyến thủy nội địa. Thưa quý vị và các bạn, trang bị những kỹ năng cần thiết để kịp thời ứng phó nếu không may sự cố xảy ra trên các phương tiện thủy, tàu thuyền, tàu du lịch là rất cần thiết đối với mỗi người dân. Khi hỏa hoạn hay sự cố xảy ra, du khách phải đặc biệt bình tĩnh, nghe theo hướng dẫn của thuyền viên và chủ động thoát nạn. Tiểu mục Bạn nên biết sẽ thông tin cụ thể hơn về vấn đề này. Khi nhận được tin tàu bị cháy, gặp sự cố, cần bình tĩnh, tránh hốt hoảng, giữ trật tự để nghe được thông tin của người điều hành và phải tìm lối thoát gần nhất.
Khi tàu thuyền có dấu hiệu bắt đầu nghiêng, bị chìm, cần rời khỏi cabin một cách an toàn và nhanh nhất có thể.
Cố gắng bám lấy bất cứ thiết bị nào có thể giúp đứng vững hoặc các vật dụng có thể nổi được trên mặt nước.
Đồng thời cố gắng bơi càng xa chỗ tàu chìm càng tốt để tránh bị hút ngược xuống.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Đối với hành khách, khi lên tàu, hãy đọc thông tin về cửa thoát hiểm, hướng dẫn chống cháy hoặc hỏi nhân viên tàu những chú ý về trường hợp khẩn cấp để ứng phó nhanh khi xảy ra nguy hiểm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Alo 14 tuần này của chúng tôi cũng đã hết.